Số người thiệt mạng trong vụ nổ xe bồn chở dầu ở thành phố Ôn Lĩnh, tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc đã tăng lên con số 18 người, trong khi số người bị thương đã lên tới gần 200 người.
Theo giới chức địa phương, khi di chuyển trên đường cao tốc qua địa phận tỉnh Chiết Giang, xe bồn đã bất ngờ phát nổ và sau đó trượt khỏi đường.
Sức ép của vụ nổ làm sập nhiều ngôi nhà và cơ sở sản xuất nằm trên tuyến đường cao tốc Thẩm Dương Hải Khẩu.
Ngoài ra, nhiều ô tô trên đường hoặc đỗ gần đường cao tốc đã bị bén lửa và bốc cháy dữ dội, tạo ra những cột khói đen trên bầu trời có thể quan sát được từ khoảng cách xa.
Thậm chí nhiều đoạn phim quay tại hiện trường cho thấy quả cầu lửa khổng lồ bốc lên từ vụ nổ khiến nhiều người la hét sợ hãi.
Hàng trăm lính cứu hỏa đã được điều tới hiện trường. Các lực lượng cứu hộ đang nỗ lực để giải cứu nốt những người mắc kẹt trong các đống đổ nát.
Vụ tai nạn cũng làm tuyến đường bị ách tắc nhiều giờ đồng hồ.